Còn đối với 6.000 người dân ở ba xã biên giới Asan, Jerome và Gari đang bị cô lập.
Để xuống đến trung tâm huyện, họ phải vượt qua 30 cây số đường đèo núi với hàng chục điểm sạt lở như thế này.
Chưa kể địa hình vùng đồi núi hiểm trở, thường xuyên có từng đợt mưa lớn, bùn đất lầy lội.
Người dân phải đối mặt với nhiều khó khăn và nguy hiểm mới có thể di chuyển được.
Hiện tại, tuyến giao thông đến các xã đang bị chia cắt, chính quyền địa phương vẫn chưa thể tiếp cận.
Vì vậy, lực lượng công an xã được phân công bám cơ sở, hỗ trợ người dân di chuyển khi cần thiết.
Có khi có người ngập tới nhà luôn á. Dạ, vừa đất nhà riêng lỡ xuống tới nhà luôn, đất nhiều anh em khổ lắm chứ nữa. Dạ, lỡ đất nhiều. Công an huyện cũng đã huy động lực lượng trực 100%, đồng thời triển khai đến các lực lượng chốt chặn tại các điểm đường có nguy cơ bị sạt lở cao.
Và những điểm nhà dân ở vùng thấp để kịp thời ứng cứu người dân.
Đối với một số địa bàn bị chia cắt thì hiện tại cán bộ chiến sĩ cũng đã phân công lực lượng xuống.
Tuy nhiên mới chỉ ở mức là nắm tình hình để báo cáo lên lãnh đạo công an huyện.
Sau đó lãnh đạo đơn vị sẽ có hướng báo cáo cấp ủy chính quyền địa phương, chỉ đạo các lực lượng khác cùng phối hợp để thực hiện.
Đặc biệt là một số xã bị sạt lở nghiêm trọng, gần như là gây ách tắc và chia cắt.
Theo thống kê mới nhất ngày 23 tháng 9, các tuyến DT, DT 606 và đường giao thông liên thôn đã sạt lở 130 điểm.
Gây ách tắc giao thông với khoảng 600.000 mét khối đất đá.
Tổng thiệt hại trong lĩnh vực giao thông ước khoảng một trăm.
Tỷ đồng. Hiện tại công tác khắc phục vẫn đang được tập trung.
Tiếp tục với một vấn đề đang được dư luận xã hội hết sức quan tâm.
Theo thông tư 32 của Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa được ban hành, từ ngày 1 tháng 11 tới đây.
Học sinh trung học cơ sở, trung học phổ thông được phép sử dụng điện thoại trong lớp.
Để tra cứu tài liệu phục vụ cho việc học tập và dưới sự quản lý của giáo viên.
Nội dung này đã tạo ra nhiều luồng ý kiến trong dư luận.
Người đồng tình ủng hộ, người phản đối vì sợ ảnh hưởng tiêu cực đến chất lượng của giờ học.
Vậy người trong cuộc có ý kiến như thế nào?
Mời quý vị cùng theo dõi ghi nhận của phóng viên An ninh 24.
24 giờ. Việc có thể sử dụng điện thoại trong giờ thì có thể là hạn chế được các cái tài liệu không cần thiết, có thể giảm bớt các cái tài liệu chuẩn bị tại nhà, như kiểu là mình có thể ứng dụng các cái công nghệ 4.0, có thể sử dụng các cái bản Word hoặc bản PowerPoint. Trong một số môn kiểu có thể là để thảo luận với nhau thì bọn em cũng có sử dụng điện thoại để tìm kiếm thông tin và trao đổi.
Học sinh thì hào hứng với quy định được sử dụng điện thoại trong lớp học.
Còn với giáo viên thì phải đối mặt với nhiều lo ngại.
Bởi lẽ, thông tư chỉ đưa ra quy định mà không hề có định nghĩa hay điều khoản cụ thể hóa.
Chỉ sử dụng điện thoại di động để học tập là như thế nào.
Nếu chúng ta vẫn giữ nguyên như thế này thì hơn 8 triệu học sinh ở khắp mọi miền.
Vào một thời điểm nào đó, một bài thích hợp nào đó, điều kiện lại cho phép.
Lại cũng không được dùng thì như vậy rất là uổng phí.
Và chính vì vậy cho nên bộ đã không hạn chế hoàn toàn cái việc sử dụng trong lớp học cái điện thoại này.
Mà phải dành cái cơ hội để cho các thầy các cô có một cái gọi là cái quyền tổ chức cái bài học của mình.
Ở những cái nội dung rất là cụ thể, phù hợp mà thấy cần thiết.
Thì cho phép học sinh thực hiện ở trong cái thời điểm đấy.
Như vậy sẽ giúp cho cái bài học nó sinh động hơn.
Học sinh thực hiện cái nhiệm vụ học tập tốt hơn.
Cũng theo quy định, học sinh được sử dụng dưới sự quản lý của giáo viên.
Tuy nhiên, chính người trong cuộc là các thầy cô giáo.
Đưa ra băn khoăn về việc hiểu biết về công nghệ, quản trị mạng không phải ai cũng thành thạo.
Công nghệ vẫn là điểm yếu của nhiều thầy cô.
Và việc vừa dạy, vừa phải kiểm soát xem học sinh có dùng đúng cho bài học hay không.
Thì cũng giống như chạy hai chân cùng lúc.
Cái khả năng mà sử dụng công nghệ 4.0 thì đối với giáo viên nhiều khi cũng có còn hạn chế.
Nên là cái cách hướng dẫn để cho học sinh vào các cái trang web, vào các cái trang tài liệu.
Nó cũng chưa đạt được cái hiệu quả.
Nếu như mà học sinh sử dụng cho mục đích khác thì như thế nào?
Thì tôi nghĩ rằng trong thời gian đầu có thể chắc chắn là nó sẽ có những cái trường hợp này kia.
Tuy nhiên là cái việc đấy nó bao giờ cũng vậy thôi.
Bất cứ một cái gì mới nó cũng cần một cái quá trình.
Chúng ta không thể đòi hỏi là hoàn hảo ngay từ đầu được.
Tuy nhiên là cái việc mà giảm thiểu rủi ro thì lại phải liên quan đến việc là.
Đào tạo, tập huấn, hỗ trợ cho giáo viên.
Chứ không phải là việc là cứ vứt đấy xong rồi giáo viên thích làm gì thì làm.
Tạo điều kiện cho học sinh khai thác công cụ công nghệ để học tập là điều hoàn toàn phù hợp trong thời đại 4.
Nhưng làm thế nào để kiểm soát chất lượng của việc sử dụng công nghệ cho việc học tập?
Trong khi thông tư số 32 của Bộ cũng không có hướng dẫn quy chế cụ thể.
Những điều kiện cần và đủ để các trường theo đó mà áp dụng.
Tránh hiện tượng ban hành rồi lại rút.
Sau đây mời quý vị và các bạn cùng đến với trường quay phía Nam để cập nhật nhiều thông tin đáng chú ý khác.
Trong bản tin Nhịp sống 24 trên 7.
Kính thưa quý vị, một vụ trộm hy hữu mà chắc chắn khi nhận lại được số tiền bị mất.
Nạn nhân sẽ không vui vẻ gì khi biết về thân phận kẻ trộm tiền của mình.
Qua công tác khám nghiệm hiện trường và làm việc với đối tượng bị nghi vấn.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp.
Phát hiện chính người chồng đã dựng hiện trường giả để trộm tiền của vợ.
Cụ thể, vào sáng ngày 19 tháng 9 năm 2020, Công an huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp.
Nhận được tin báo tại hộ ông Hồ Văn Nghĩa, sinh năm 1980.
ngụ ấp Tân Quới, xã Tân Phú Trung, huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp.
Xảy ra vụ mất trộm tài sản, tài sản bị mất là 81 triệu 400 ngàn đồng.
Số tiền trên của bà Phạm Thị Thu Hương sinh năm 1983, vợ ông Nghĩa cất giữ.
Qua khám nghiệm hiện trường, cơ quan công an xác định đây là vụ dựng hiện trường báo tin giả.
Sau khi mời ông Hồ Văn Nghĩa làm việc.
Tại cơ quan công an, ông Nghĩa thừa nhận đã lấy trộm số tiền trên của vợ để tiêu xài cá nhân.
Công an huyện đang kiểm tra và tạm giữ số tiền còn lại là 62 triệu 400 ngàn đồng.
Được ông Nghĩa cất giấu ở một chỗ khác và đang tiếp tục điều tra làm rõ.
Để xử lý đối tượng theo quy định pháp luật.
Kính thưa quý vị, ngày 23 tháng 9 năm 2020, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành.
Tỉnh Trà Vinh làm việc với Nguyễn Lâm Huyền Trân, 17 tuổi, có hộ khẩu ở khóm 9.
Phường 4 thành phố Trà Vinh, tỉnh Trà Vinh về hành vi trộm cắp tài sản.
Theo kết quả điều tra, chiều 22 tháng 9, Trân từ nhà đi đến nhà thờ ở ấp Hòa Hảo.
Xã Phước Hảo, huyện Châu Thành với ý định tìm tài sản để trộm.
Phát hiện căn phòng phía sau nhà thờ không có người, Trân đột nhập lấy trộm hơn 80 triệu đồng.
Và 400 đô la Mỹ.
Khi Trân vừa bước ra cửa định tẩu thoát thì bị người dân phát hiện bắt giữ và trình báo công an.
Tại cơ quan công an, Trân đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Được biết, Trân có một tiền án tội trộm cắp tài sản ngày 1 tháng 10 năm 2020.
Tòa án nhân dân huyện Trà Ôn, tỉnh Vĩnh Long xét xử Trân cũng về tội trộm cắp tài sản.
Còn tại tỉnh An Giang, Công an huyện Chợ Mới cho biết đang tạm giữ hình sự đối tượng.
Nguyễn Minh Trí sinh năm 2000, trú tại thị trấn Mỹ Luông, huyện Chợ Mới.
Để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Theo đó, khoảng 23 h ngày 19 tháng 9 năm 2020, Nguyễn Minh Trí và Nguyễn Tấn Phát.
Sinh năm 2005, cùng chú thị trấn Mỹ Luông rủ nhau tìm tài sản để trộm.
Sau khi quan sát, cả hai lẻn vào trường trung cấp kỹ thuật công nghệ An Giang.
Mở khóa một số phòng thiết bị và lấy trộm một laptop và súng tiểu liên AK đã hoán cải vô hiệu hóa.
Sau đó hai đối tượng đem laptop bán với giá 600 đồng.
Riêng khẩu súng đem đi cất giấu với mục đích thị uy.
Qua trích xuất camera, lực lượng chức năng đã khoanh vùng và bắt hai đối tượng.
Khi đang lẫn trốn tại xã Mỹ An và Hội An.
Được biết cả hai đối tượng trên đều nghiện ma túy.
Đối tượng Trí từng có một tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Vừa chấp hành án xong được một tháng, hiện đối tượng Trí đang bị tạm giữ hình sự.
Riêng đối tượng Phát dưới tuổi vị thành niên.
Nên được gia đình bảo lãnh theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bến Lức, tỉnh Long An cho biết.
Vừa kết thúc điều tra và chuyển toàn bộ hồ sơ vụ án sang Viện Kiểm sát Nhân dân.
Cung cấp đề nghị truy tố bốn đối tượng về hành vi cướp giật tài sản.
Theo đó, bốn đối tượng gồm Huỳnh Văn Bình sinh năm 2004.
Xã Quy Đức, huyện Bình Chánh, tp hcm, Nguyễn Hoàng Phúc, sinh năm 2000.
Ngụ ấp Kinh Đào, xã Phú Thuận, huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang.
Cao Phúc Hậu sinh năm 1997, ngụ ấp An Thuận, xã An Hưng B, huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp.
Và Ngô Minh Văn sinh năm 2002, ngụ ấp Kinh Ngay, xã Đại Phúc, huyện Càng Long, tỉnh Trà Vinh.
Quen biết nhau, do muốn có tiền để sử dụng ma túy nên các đối tượng bàn bạc đi cướp giật tài sản.
Bán lấy tiền chia nhau tiêu xài. Thủ đoạn của các đối tượng là sử dụng hai xe mô tô.
Chở nhau đi trên các tuyến đường giao thông từ quận Bình Tân, tp hcm về huyện Bến Lức, tỉnh Long An.
Khi phát hiện người đi đường, đặc biệt là phụ nữ để điện thoại di động sơ hở.
Thì tiếp cận thực hiện hành vi cướp giật rồi tẩu thoát.
Các đối tượng đi chung còn lại có nhiệm vụ ngăn cản khi bị truy đuổi.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận từ tháng 3 năm 2020 đến tháng 4 năm hai nghìn hai mươi.
Các đối tượng đã thực hiện 14 vụ cướp giật tài sản trên địa bàn huyện Bến Lức, tỉnh Long An.
Chiếm đoạt 13 điện thoại di động các loại và 2 triệu 500 ngàn đồng.
Kính thưa quý vị, sau khi phóng sự một dự án khu dân cư chưa hợp lòng dân.
Ghi nhận ý kiến của người dân ở ấp 5 xã Tân Bửu, huyện Bến Lức, tỉnh Long An.
Phản ánh về dự án khu dân cư Vàm Cỏ Đông phát sóng trên kênh truyền hình Công an Nhân dân.
Đã có nhiều thông tin cho rằng các ý kiến của người dân trong phóng sự là chưa khách quan, chính xác.
Và phóng viên Nhịp sống 24 trên 7 đã trở lại liên hệ với các chính quyền, các cấp của địa phương.
Để làm rõ thông tin cũng như là tìm hiểu thêm về năng lực của chủ đầu tư dự án này.
Khi biết tin phóng viên truyền hình Công an Nhân dân trở lại địa phương.
Rất nhiều người dân, trong đó có cả những người đã trả lời phỏng vấn trong phóng sự trước cũng có mặt.
Tuy nhiên để khách quan, chúng tôi đã liên hệ với Ủy ban Nhân dân xã Tân Bửu.
Cử người đưa vào nhà dân theo sự hướng dẫn của chính quyền địa phương.
Cũng giống như nhiều người dân ở ấp 5 xã Tân Bửu, huyện Bến Lức.
Khi tiếp xúc với phóng viên, ông Quỳnh Hữu Dầu cho biết.
Hoàn toàn ủng hộ quyết định chủ trương đầu tư của tỉnh Long An.
Nhưng phải đảm bảo quyền lợi chính đáng của người dân.
Do đây là một dự án có tính chất thương mại nên việc chủ đầu tư thỏa thuận thương lượng về mức bồi thường, chính sách tái định cư cho người dân nằm trong khu quy hoạch của dự án là rất quan trọng. Nghe cái thông tin là đó là vô dự.

chính sách tái định cư cho người dân nằm trong khu quy hoạch của dự án là rất quan trọng
Để tìm hiểu về năng lực kinh nghiệm làm dự án của chủ đầu tư.
Dự án khu dân cư Vàm Cỏ Đông là công ty trách nhiệm hữu hạn Vàm Cỏ Đông.
Sau khi gửi các nội dung cần tìm hiểu.
Ủy ban nhân dân tỉnh Long An đã giao cho Sở Xây dựng Long An chủ trì.
Để lấy thông tin tài liệu về dự án khu dân cư Vàm Cỏ Đông cung cấp cho phóng viên.
Thông tin tài liệu hồ sơ chứng minh về năng lực của chủ đầu tư lại hoàn toàn không có.
Về phía lãnh đạo Sở Xây dựng Long An thì cho biết.
Các tài liệu này do Sở Kế hoạch và Đầu tư tỉnh Long An cung cấp.
Còn về phía Sở Xây dựng chỉ thực hiện đúng chức năng quản lý nhà nước về chuyên ngành của mình.
Hiện nay thì chưa gửi vào sở để thẩm định thiết kế thi công và chưa cấp phép.
Do đó thì chủ đầu tư chưa có cơ sở để triển khai thi công trên.
Và cái việc mà bồi thường giải phóng mặt bằng thì hiện nay cũng đang phối hợp với địa phương.
Để thực hiện triển khai bồi thường giải phóng mặt bằng.
Thì cái việc triển khai thi công cũng phải là khi thực hiện xong các cái thủ tục này.
Thì mới đủ điều kiện để cấp phép và triển khai thi công.
Mặc dù không có hồ sơ chứng minh năng lực.
Nhưng trong tài liệu Sở Kế hoạch và Đầu tư Long An cung cấp.
Có một chi tiết về công ty trách nhiệm hữu hạn Vàm Cỏ Đông khiến nhiều người đặt dấu hỏi.
Đó là mặc dù giấy chứng nhận đăng ký doanh nghiệp đăng ký lần đầu ngày 8 tháng 3 năm 2000.
Chỉ hơn một tháng sau, ngày 22 tháng 4 năm 2000.
Công ty này đã được Ủy ban Nhân dân tỉnh Long An chấp thuận.
Chủ trương đầu tư một dự án quy mô lớn hàng trăm tỷ đồng.
Phóng viên Nhịp sống 24 trên 7 đã đặt lịch làm việc với chủ đầu tư dự án.
Nhưng đến phút cuối, chủ đầu tư đã từ chối làm việc.
Hiện chúng tôi đã có trong tay nhiều tài liệu, hồ sơ về năng lực của chủ đầu tư dự án này.
Và đang tiến hành xác minh để làm rõ.
Mưa là ngập và đó là thực trạng tại thành phố Hồ Chí Minh.
Bên cạnh lượng mưa đo được năm sau cao hơn năm trước.
Nguyên nhân chủ yếu vẫn là
Tông hóa và sức phát triển đô thị nhanh chóng.
Trong khi hệ thống thoát nước không theo kịp đà.
Và đang khiến người dân lâm vào cảnh chật vật.
Trận mưa lớn vào chiều ngày 22 tháng 9.
Đã khiến đường Võ Văn Ngân, quận Thủ Đức, tp hcm.
Biến thành dòng thác chảy xiết.
Nước từ nhiều hướng chảy về đã khiến hệ thống thoát nước bị quá tải.
Bung nắp trào ngược lên mặt đường.
Kèm theo đó là những rủi ro khi người đi đường phải chật vật băng qua dòng nước.
Trước đây khi người ta thiết kế.
Là với cái chịu là một cái đô thị dân cư chưa có phải là dân cư đông đúc.
Và cái thứ hai là cái hệ số chảy thì nó là nhỏ.
Thì hiện nay với một cái đô thị thì hội số gần như nó tăng rồi.
Cho nên là gần như là nước khi mưa xuống.
Là nó không có thấm dưới lòng đất được.
Tức là việc bê tông hóa này, các cái mặt bằng được bê tông.
Thì nước nó không còn thấm và nó chảy về cái dòng nước.
Nó tăng lên và nó gây ra là ngập cục bộ rất nhiều so với trước đây.
Đường số 14 phường Linh Đông, quận Thủ Đức do thường xuyên bị ngập.
Ông Nguyễn Hữu Phú đã gắn bốn bánh xe như thế này.
Vừa để nâng cao chân tủ, vừa giúp ông dễ dàng hơn.
Trong việc di chuyển mỗi khi nước tràn vào nhà.
Mưa nhỏ, mưa lớn gì cũng vậy hết.
Nó không có lối mà thoát của cái nước.
Và đâm ra mà nó cứ đổ vô cái con đường số 14 này không.
Dân tình đây khổ sở lắm.
Thứ nhất là ngập lụt, ngập vô nhà.
Thứ nhì nữa là cái vấn đề mà ô nhiễm nước rồi đó.
Cái bánh xe này mà để sợ mưa nó vào đó.
Có lần nó mưa nó vào nó ướt rồi.
Chỗ này thì nó duy trì ở chỗ khoảng chừng 60 phân.
Cho nên mà còn dưới kia là phải lên 80 phân.
Đó, cho nên rất là khổ.
Là bởi vì nhà nào cũng phải có những cái biện pháp để mà coi như chặn nước.
Nhưng mà đó cũng chỉ là trần phần nào thôi.
Tại vì xe đổ đi qua nó sóng nó tập nó luôn.
Nặng nhất là.
Nước ngập lên ở trong nhà là lên khoảng lên hơn mắt cá chân của em luôn.
Thì cũng không ngờ, bởi vì cái chân mình để cũng đã 20 phân, 10, 15, 20 phân rồi.
Thì những cái vật dụng đó là ngày hôm đó nó ngập hết.
Là nó có sập một cái tủ giày.
Rồi với là xe máy em dừng ở phía trước cũng lên trong trong đứng rồi ạ.
Thì cũng hư.
Bữa đó là xe không nổ luôn.
Thay mất 400-500 ngàn á.
Rồi là nước thông ở nhà tắm là hầu như là ngưng không chảy luôn.
Theo đại diện công ty thoát nước đô thị tp hcm.
Khối lượng hệ thống cống thoát nước cũ hiện nay đã không còn phù hợp.
Cần phải được cải tạo nâng cấp.
Đến nay mới thực hiện được khoảng 48%, 52% còn lại vẫn chưa được triển khai.
Do đó để căn cơ hơn trong giải quyết ngập úng.
Thành phố cần triển khai các kế hoạch nâng cấp cải tạo các tuyến cống.
Tuyến kênh rạch với công suất lớn hơn mới có thể tiêu úng kịp thời mỗi khi mưa lớn.